Ngày 28 tháng 6, Đại hội đại biểu Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Lào Cai lần thứ 15.
Nhiệm kỳ 2019-2024 đã diễn ra với sự tham dự của gần 300 đại biểu tiêu biểu trên địa bàn tỉnh.
Trong nhiệm ký 2014-2019, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc các cấp tỉnh Lào Cai triển khai thực hiện có hiệu quả.
Các phong trào, các cuộc vận động, điển hình như công tác vận động hỗ trợ xây mới và sửa chữa.
Trên 1.500 nhà đại đoàn kết, hỗ trợ sản xuất cho 2.893 người, hỗ trợ cho bệnh nhân nghèo.
Tại hội nghị, các đại biểu đã bầu chọn 80 ủy viên tham gia Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Lào Cai.
Khóa 15, nhậm ký 2019-2024, đồng thời cử 6 đại biểu chính thức, một đại biểu dự khuyết đi dự đại hội cấp trên.